Trong hôm nay ngày 19 tháng 9, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Tổ chức hội thi học sinh sinh viên giỏi nghề lần thứ 12 năm 2020.
Năm nay, hội thi có hơn 400 em học sinh, sinh viên của 26 trường trung cấp, cao đẳng.
Cơ sở giáo dục nghề nghiệp tại tp hcm dự thi.
Các thí sinh sẽ trải qua hai phần thi lý thuyết và thực hành ở 19 ngành nghề.
Gồm cơ điện tử, điều khiển tự động, đồ họa, phục vụ nhà hàng, hướng dẫn viên du lịch.
Điện lạnh, thiết kế website, v v.
Đây là sân chơi học thuật cho các học sinh sinh viên nhằm phát hiện tuyên dương những thí sinh xuất sắc.
Về kiến thức chuyên môn, qua đó góp phần cung ứng một đội ngũ nhân lực lành nghề.
Có chất lượng phục vụ cho sự phát triển lâu dài của thành phố.
Hội thi sẽ diễn ra từ ngày 19 tháng 9 đến ngày 3 tháng 10 năm 2020.